Quý vị đang theo dõi chương trình Phát triển xanh được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, theo nghiên cứu chỉ số kinh tế Net Zero năm 2023 của PwC cho thấy.
Các nền kinh tế châu Á Thái Bình Dương chịu trách nhiệm cho 48% lượng khí thải toàn cầu trong năm 2022.
Mặc dù tốc độ giảm phát thải khí carbon của khu vực vào năm 2022 ở mức 2,8%.
Cao hơn so với tỷ lệ toàn cầu là 2.
Nhưng khu vực này vẫn cần tăng tốc độ giảm phát thải nhanh hơn gấp 6 lần để đạt tỷ lệ 13.
Nhằm hạn chế sự nóng lên toàn cầu ở mức 1,5 độ C so với thời kỳ tiền công nghiệp.
Đây cũng là thách thức không nhỏ đối với nước ta khi đặt trong bối cảnh chung của toàn cầu.
Và mục tiêu trung hòa carbon vào năm 2050 mà chính phủ đã đề ra.
Nghiên cứu chỉ số kinh tế Net Zero năm 2023 của PwC theo dõi quá trình giảm phát thải carbon.
Liên quan đến khí thải CO2 trên toàn thế giới bằng cách đo lường mức tiêu thụ năng lượng.
Theo GDP và hàm lượng carbon của năng lượng đó.
Chỉ số năm 2023 cho thấy không có nền kinh tế nào ở châu Á-Thái Bình Dương trong năm 2022.
Có tốc độ giảm phát thải carbon tiệm cận tới mức cần thiết để đạt được mục tiêu giữ cho trái đất không tăng quá 1,5 độ C.
Tuy nhiên, chỉ có 5 nền kinh tế bao gồm New Zealand, Pakistan, Hàn Quốc, Singapore và Việt Nam.
Là vượt qua ngưỡng giảm phát thải carbon được đề ra trong mục tiêu quốc gia tự quyết định NDC của từng nước.
Hầu hết các nền kinh tế đều phải đối mặt với khoảng cách lớn giữa tham vọng giảm phát thải carbon.
Theo mục tiêu NDC và kết quả thực tế vào năm 2022.
Việt Nam được xếp trong nhóm các nền kinh tế có sự chuyển biến chậm hoặc theo hướng tiêu cực.
Trong quá trình giảm cường độ phát thải carbon và vẫn phụ thuộc nhiều vào nhiên liệu hóa thạch để duy trì tăng trưởng kinh tế.
Tuy nhiên, cường độ phát thải carbon của nhóm này nhìn chung thấp hơn mức trung bình của các nước G7.
Nghĩa là việc giảm hệ số phát thải carbon từ nhiên liệu hóa thạch có thể làm giảm cường độ phát thải carbon đáng kể.
Các mục tiêu NDC được Việt Nam cập nhật năm 2022 đã cho thấy những bước tiến đáng kể trong việc ưu tiên sự phát triển bền vững.
Chính phủ đã nhấn mạnh việc sử dụng năng lượng tái tạo và.
Ra những mục tiêu giảm phát thải tham vọng hơn so với các mục tiêu trước đây.
Qua đó phản ánh cam kết mạnh mẽ đối với việc hành động vì khí hậu.
Mặc dù các nội dung NDC dường như đã phù hợp với tham vọng Net Zero của Việt Nam vào năm 2050.
Vẫn cần có nhiều hành động thiết thực hơn để tăng tốc đến một tương lai đạt phát thải ròng bằng không.
Theo Nghị định 06/2022 NDCP và Luật Bảo vệ môi trường năm.
có ba điều về ứng pháp
Điều về ứng phó với biến đổi khí hậu mà chính phủ quy định chi tiết về giảm nhẹ phát thải khí nhà kính.
Theo đó, mục tiêu giảm nhẹ phát thải khí nhà kính được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt trong đóng góp do quốc gia tự quyết định.
Trong đó, lộ trình chia theo hai giai đoạn từ nay đến hết năm 2025 và từ năm 2026 đến hết năm 2030.
Từ năm 2026 đến hết năm 2030 sẽ thực hiện các biện pháp thực hiện giảm nhẹ phát thải theo kế hoạch.
Để thực hiện các quy định trên, hơn 1.900 doanh nghiệp thuộc các ngành công thương.
Xây dựng, giao thông vận tải, tài nguyên và môi trường sẽ phải cung cấp số liệu hoạt động.
Thông tin liên quan phục vụ kiểm kê khí nhà kính tại cơ sở.
Để hiện thực hóa những mục tiêu cụ thể nhằm đưa phát thải ròng của Việt Nam về không vào năm 2050.
Theo tính toán từ Bộ Tài nguyên và Môi trường, nhu cầu tài chính cho các biện pháp nhằm giảm phát thải.
Trong từng lĩnh vực, theo cam kết môi trường của Việt Nam đến năm 2030.
điều đầu tiên là tài nguyên và môi trường
Trong số đó, nguồn quốc gia tự thực hiện dự báo vào khoảng 25 tỷ đô la Mỹ, chiếm 30.
Và nhu cầu đối với nguồn lực hỗ trợ của quốc tế dự kiến là 44 tỷ đô la Mỹ, chiếm 64.
Con số trên là không hề nhỏ và đây cũng là thách thức lớn mà nước ta phải đối mặt.
Trong lộ trình đạt mục tiêu net zero.
Với tầm nhìn dài hạn, theo Ngân hàng Thế giới đánh giá.
Tổng nhu cầu tài chính tăng thêm của Việt Nam để xây dựng khả năng chống chịu và khử carbon.
Có thể lên tới 368 tỷ đô la Mỹ trong giai đoạn 2022 đến 2040, tương ứng với 6,8% GDP một năm.
Theo đó, lộ trình xây dựng khả năng chống chịu sẽ có khoảng 2 phần 3 số tiền được dùng.
Để bảo vệ tài sản và cơ sở hạ tầng cũng như những người dân dễ bị tổn thương.
Trong đó chi phí của lộ trình khử carbon chủ yếu phát sinh từ ngành năng lượng.
Cụ thể, chi phí đầu tư vào năng lượng tái tạo và quản lý quá trình chuyển dịch ra khỏi năng lượng than.
Có thể phải tiêu tốn khoảng 64 tỷ usd.
Trên phương diện vĩ mô, những con số trên cho thấy khối lượng lớn tài chính cần huy động.
Cũng là điều không hề đơn giản.
Còn trên phương diện vi mô, nơi có các doanh nghiệp trực tiếp tham gia vào quá trình này. Vâng.
Nhiều khó khăn cũng đang đón chờ phía trước.
Chính vì thiếu thông tin nên doanh nghiệp nghĩ rằng cái chuyện bây giờ là phát triển bền vững.
Rồi giảm phát thải, rồi liên quan đến hướng tới cái mục tiêu zero mà chính phủ đã cam kết.
Là họ lại rất băn khoăn.
Trong khi đấy vấn đề là thông tin đó.
Cần phải có một sự tập trung cao độ.
Thứ hai là minh bạch và áp dụng những cái tiêu chuẩn quốc tế.
Trong cái việc mà sản xuất kinh doanh trong thời gian tới.
Chúng tôi thấy rằng là việc khi mà doanh nghiệp mà có được cái sự thông tin một cách chính thống.
Đầy đủ, chính xác, kịp thời.
Thì dẫn tới là doanh nghiệp nó có những cái kế hoạch, có một cái chiến lược và có một cái lộ trình phù hợp.
Để mà sao áp dụng được vào trong cái việc mà hoạt động hàng ngày của doanh nghiệp.
Không những vậy, vì đây là lĩnh vực mới.
Nên các chính sách về thuế và phí trên cơ sở tiếp.
Cận công cụ kinh tế nói chung và thuế nói riêng cho mục tiêu bảo vệ môi trường.
Còn chưa thực sự đủ mạnh để điều tiết hiệu quả hành vi của các chủ thể trong nền kinh tế.
Nhằm hướng đến sản xuất tiêu dùng xanh.
Về phía bản thân các doanh nghiệp.
Thì vấn đề đặt ra rất là lớn đối với doanh nghiệp là làm sao để cho phải thay đổi cái nhận thức.
Hoặc là cố gắng làm sao để có được nguồn lực để có thể đầu tư cho vào các khoa học công nghệ tăng trưởng xanh.
Còn đối với phía các cơ quan quản lý nhà nước.
Các cơ quan đóng vai trò hỗ trợ doanh nghiệp thì chúng tôi cũng nhận thấy rằng là cũng có rất là nhiều vấn đề.
Đầu tiên thì bao giờ cũng là cái vấn đề về ngân sách.
Rõ ràng là rất nhiều địa phương gặp phải vấn đề là cái ngân sách để dành cho hỗ trợ doanh nghiệp.
Thì cũng rất là hạn chế.
Trong cái điều kiện ngân sách chung thì cái điều này cũng là dễ hiểu.
Tuy nhiên cái điều đáng lo ngại hơn thì là vấn đề là ngay ở trong trường hợp có ngân sách.
Thì cái việc mà các cái chính sách, các cái chương trình hỗ trợ chưa được xây dựng ra một cách thân thiện.
Đối với cả doanh nghiệp cũng cản trở cái việc là tiếp cận của doanh nghiệp đối với cả các chương trình này.
Các chính sách còn hạn chế tính cập nhật của đối tượng chịu thuế.
Do đó, nhiều sản phẩm hàng hóa có khả năng gây ô nhiễm môi trường trong quá trình sử dụng.
Cũng chưa được đưa vào diện điều chỉnh của chính sách thuế bảo vệ môi trường.
Theo thống kê, ngành năng lượng chiếm khoảng 3 phần tư lượng phát thải khí nhà kính ngày nay.
Do đó, chìa khóa để giải bài toán giảm khí thải carbon có thể đến từ thay thế nhiệt điện than.
Khí đốt và dầu gây ô nhiễm bằng năng lượng từ các nguồn tái tạo như gió hay mặt trời.
Theo dự thảo quy hoạch điện 8, Việt Nam từng bước loại bỏ những nhà máy đã vận hành nhiều năm, công nghệ lạc hậu.
Tuy nhiên, trong bối cảnh doanh nghiệp trong nước đa số là nhỏ và vừa.
Thì việc đầu tư để thay đổi công nghệ, tiết kiệm năng lượng là điều không dễ dàng.
Các cái công ty của Việt Nam thì đa phần là vẫn đang sử dụng những cái công nghệ khá là cũ.
Tiêu tốn rất là nhiều năng lượng nhưng mà cũng chưa thực sự quan tâm nhiều đến cái việc tiết kiệm điện.
Vì một phần cũng là do cái giá điện hiện tại nó đang thấp.
Đâm ra là nó chưa phải là những cái vấn đề lớn với các công ty.
Tất nhiên có những cái công ty thì họ, công ty nước ngoài, công ty lớn thì họ quan tâm rất nhiều.
Đến cái việc đảm bảo cái chất lượng điện và đảm bảo cái việc giảm tiêu thụ điện.
Bởi vì nó là cái lợi ích chung rất lớn cho xã hội.
Thì họ có quan tâm nhưng mà cái số lượng đấy là khá là ít.
Tuy nhiên, trong khi chờ đợi hoàn thiện chính sách ưu đãi về thủ tục, tài chính.
Thì các doanh nghiệp nhỏ và vừa vẫn phải hoạt động mỗi ngày.
Và phải đối mặt với sự cạnh tranh của nhiều doanh nghiệp quốc tế.
Do vậy, năng lượng là vấn đề sống còn của nhiều doanh nghiệp.
Rõ ràng là cái việc các câu chuyện liên quan năng lượng sẽ và cái kinh phí.
Cái chi phí để liên quan đến việc sử dụng năng lượng cũng sẽ là chiếm một phần rất là lớn.
Trong cái tổng tỷ trọng chung của các chi phí hoạt động doanh nghiệp.
Vì vậy rõ ràng là một cái ví dụ như là phát minh hay là một cái đổi mới sáng tạo về cái tiết kiệm năng lượng.
Cũng sẽ đem lại lợi ích rất là to lớn cho toàn bộ khu vực doanh nghiệp.
Là doanh nghiệp sản xuất kính.
Việc phải vận hành nhiều máy móc, thiết bị lớn.
Khiến đơn vị này trở thành một trong những công ty tiêu tốn nhiều năng lượng tại địa phương.
Thế nhưng kể từ khi lắp đặt thiết bị bù lai giúp nâng cao chất lượng điện áp.
Mỗi tháng doanh nghiệp này giảm được từ 10 đến 12% lượng điện tiêu thụ.
Không những giúp tiết kiệm chi phí mà còn giảm tiêu thụ năng lượng hóa thạch.
Đây cũng là giải pháp mà nhiều doanh nghiệp lựa chọn trong bối cảnh năng lượng tái tạo và thay đổi công nghệ.
Có thể thấy, giảm phát thải không chỉ đòi hỏi sự chung tay vào cuộc của nhà nước và các cơ quan quản lý.
Mà còn cần đến bản thân sự nỗ lực của doanh nghiệp.
Khi mà doanh nghiệp họ định hướng và tham gia vào cái câu chuyện net zero.
Thì họ phải chuẩn bị một cái lộ trình.
Thứ hai nữa là bản thân các cái nhân lực.
Cũng như là nguồn nhân lực cũng như người đứng đầu của doanh nghiệp đấy.
Họ phải định hướng doanh nghiệp của họ tham gia vào cái quá trình.
Tham gia vào câu chuyện net zero.
Từ đấy họ xây dựng một cái quy trình cũng như là các cái nguồn nhân lực.
Để phục vụ cho cái định hướng phát triển về con đường Net Zero của họ.
Doanh nghiệp Việt Nam hiện tại đang có những cái áp lực rất là lớn ở ngắn hạn.
Cho nên là chúng ta phải có những cái chính sách, những cái động tác để mà gỡ khó ngay từ bây giờ. Đấy, thế thì.
Một mặt như thế là một mặt là chúng ta cũng tranh thủ cái thời gian này.
Để chúng ta nâng cao nhận thức cũng như là xây dựng một cái tầm nhìn chung cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Từ báo cáo của công ty PwC, có thể thấy những nỗ lực của Việt Nam trong công cuộc giảm phát thải.
Không chỉ là những con số cắt giảm theo cam kết.
Mà đây còn là cuộc chiến sống còn của các doanh nghiệp trong bối cảnh cạnh tranh cao trên thị trường quốc tế.
Bài toán giảm phát thải ròng bằng không của Việt Nam sẽ phải thực hiện bằng nhiều cách giải.
Một cách đồng bộ, chung trí lực, chung nguồn lực của cả dân tộc.
Để đạt được kết quả chung, đó là xây dựng một nền kinh tế xanh trong một quốc gia xanh.
Trong nỗ lực giảm phát thải trên toàn cầu, làm sao để giảm sự phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch là câu hỏi được đặt ra.
Do đó, nhiều loại nhiên liệu mới đã và đang được nghiên cứu và ứng dụng.
Trong đó, nhiên liệu hydro được coi là nhiên liệu của tương lai.
Khi nó hoàn toàn không phát thải khí.
Theo đó, ô tô chạy bằng hydro cũng đang dần được ứng dụng.
Hứa hẹn mang đến một tương lai mới cho ngành giao thông.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về ô tô chạy bằng hydro trong một góc xanh ngay sau đây.
Đầu tiên hãy cùng tìm hiểu khái niệm về ô tô hydro.
Ô tô chạy bằng hydro chính xác là một loại xe điện.
Chúng ta có xu hướng sẽ nghĩ tới phương tiện chạy bằng pin như.
Các dòng xe của Tesla hay ô tô điện Nissan Leaf khi nhắc tới các loại xe điện.
Tuy nhiên, xe điện chạy bằng pin nhiên liệu sẽ được cung cấp năng lượng.
Từ nguyên tố dồi dào nhất trong vũ trụ, đó là hydro.
Những phương tiện sử dụng hydro làm nhiên liệu chính.
Không giống như ô tô chạy bằng xăng hay dầu diesel truyền thống.
Tính năng nổi bật của ô tô hydro nằm ở việc sử dụng pin nhiên liệu.
để tạo ra điện và khiến chúng trở thành lựa chọn cực kỳ thân thiện.
Với môi trường trong lĩnh vực giao thông.
Bây giờ, hãy đi sâu vào lý giải khoa học đằng sau những chiếc ô tô chạy bằng hydro.
Cụ thể, những phương tiện này dựa vào một quá trình gọi là điện phân.
Diễn ra trong pin nhiên liệu.
Về cơ bản, khí hydro được đưa vào pin nhiên liệu.
Nơi nó phản ứng với oxy trong không khí.
Phản ứng này tạo ra điện, từ đó cung cấp năng lượng cho động cơ điện khiến xe di chuyển.
Xe chạy bằng hydro hoặc pin nhiên liệu không cần đến loại pin cồng kềnh để lưu trữ năng lượng.
Thay vào đó, pin nhiên liệu tạo ra lượng điện cần.
Thiết để phương tiện chuyển động.
Điều đó rất tuyệt vời.
Vậy hãy cùng tìm hiểu về cấu tạo của một chiếc ô tô hydro.
Nó có một số bộ phận chính bao gồm ngăn xếp pin nhiên liệu.
Động cơ điện, bình chứa hydro, pin nhỏ, hệ thống xả và bình xả.
Vậy cơ chế hoạt động của một chiếc ô tô chạy bằng hydro sẽ như thế nào?
Đó là khi hydro đi vào ngăn xếp pin nhiên liệu.
Nó sẽ trải qua quá trình chuyển đổi điện hóa.
Tại đây, các phân tử hydro tách thành proton và electron.
Với các electron chạy qua mạch ngoài.
Để tạo ra điện.
Nguồn điện này được đưa vào động cơ của ô tô để tạo ra mô men xoắn.
Đẩy ô tô chuyển động về phía trước.
Câu hỏi được đặt ra là lượng hydro này sẽ được lưu trữ ở đâu?
Thông thường, hydro sẽ được lưu trữ trong các bình áp suất cao trên xe.
Những bình này có thể chứa hydro nén.
Hoặc thậm chí cả hydro lỏng.
cũng có thể được lưu trữ và sử dụng một cách hiệu quả.
Vậy điều gì khiến xe chạy bằng hydro trở nên khác biệt ngay từ khi bắt đầu?
Đó chính là vì chúng chỉ mất khoảng thời gian cung cấp nhiên liệu.
Tương đương với xe chạy xăng truyền thống.
Bên cạnh đó, phạm vi lái xe ấn tượng.
còn biến chúng trở thành lựa chọn lý tưởng cho những chuyến đi đường dài.
Mà không cần sạc lại thường xuyên.
Dĩ nhiên, không phải ô tô hydro không có nhược điểm.
Một trong những trở ngại hiện nay chính là cơ sở hạ tầng hạn chế.
Cho các trạm tiếp nhiên liệu hydro.
Điều này khiến ô tô hydro trở nên kém thuận lợi hơn.
Đối với một số tài xế.
Ngoài ra, chi phí sản xuất ô tô hydro vẫn còn tương đối cao.
Và cản trở việc phổ biến rộng rãi loại phương tiện này.
Chúng ta đang tiến gần hơn đến một thế giới nơi hydro.
Đóng vai trò quan trọng trong lĩnh vực giao thông vận tải của chúng ta.
Đầu tư vào cơ sở hạ tầng được coi là chìa khóa.
Để hiện thực hóa tầm nhìn này.
và đạt được mục tiêu bền vững trong tương lai cho tất cả mọi người.